Sáng nay 22 tháng 12, Đại hội đại biểu toàn quốc Liên minh Hợp tác xã Việt Nam khóa 6.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự đại hội. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tp Hcm.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí lãnh đạo bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Cần tiếp tục đổi mới tư duy và hoạt động của hệ thống Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Nâng cao năng lực, hiệu quả hoạt động, tăng cường trách nhiệm là một tổ chức đại diện.
Cho hơn 8,1 triệu thành viên và hơn 30 triệu người lao động khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ, khu vực kinh tế tập thể, hợp tác xã phát triển.
Chưa tương xứng với tiềm năng, lợi thế, tốc độ tăng trưởng còn thấp so với các khu vực kinh tế khác.
Phát triển không đồng đều giữa các vùng miền, giữa khu vực nông nghiệp và phi nông nghiệp.
Sự liên kết, hợp tác với nhau và với các loại hình kinh tế khác còn yếu.
Công tác quản lý nhà nước về kinh tế tập thể, hợp tác xã còn nhiều bất cập.
Một số cấp ủy chính quyền chưa thật sự quan tâm đến hoạt động của hợp tác xã.
Thời gian tới, để thực hiện các cam kết quốc tế và khu vực về hiệp định thương mại tự do.
Vấn đề về sản phẩm an toàn, chất lượng, an ninh lương thực, cạnh tranh hàng hóa sẽ diễn ra rất gay gắt.
Cả thị trường trong nước và quốc tế, nhất là đối với những hộ kinh doanh cá thể.
Rà soát, hoàn thiện hệ thống các quy định, các cơ chế, chính sách về phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã.
Kịp thời tháo gỡ những khó khăn, vướng mắt, tạo điều kiện để kinh tế tập thể, hợp tác xã phát triển bền vững.
Cân đối và bố trí nguồn lực thực hiện các chính sách hỗ trợ.
Các ưu đãi cần thiết của nhà nước với kinh tế tập thể, hợp tác xã phù hợp với khả năng cân đối của ngân sách nhà nước.
Và điều kiện cụ thể của đất nước.
Đây là khâu quan trọng, các cơ chế chính sách, pháp luật về hợp tác xã phải phù hợp với đường lối.
Chính sách của Đảng về khu vực quan trọng này, nhất là vấn đề vốn, đất đai và đào tạo con người.
Thủ tướng yêu cầu các ban bộ ngành đoàn thể ở trung ương và cấp ủy chính quyền địa phương.
Phải xác định rõ.
Phát triển kinh tế tập thể, hợp tác xã là xu thế tất yếu, là nhiệm vụ của cả hệ thống chính trị.
Các cấp ủy, chính quyền các cấp trực tiếp lãnh đạo, chỉ đạo, coi đây là nhiệm vụ quan trọng thường xuyên.
Cần tăng cường năng lực và hiệu quả hoạt động của hợp tác xã theo nguyên tắc tự nguyện, tự chủ.
Tự chịu trách nhiệm, bình đẳng trong quản lý hợp tác xã và tổ hợp tác.
Đẩy nhanh quá trình cơ cấu lại ngành nông nghiệp và xây dựng nông thôn mới.
Giao đặt hàng và ủy thác các dịch vụ công quản lý đối với hợp tác xã.
Trong đó có công tác kiểm tra, giám sát tài sản và hoạt động cho hệ thống Liên minh hợp tác xã Việt Nam.
Đồng thời ban hành các chính sách, chế độ cho đội ngũ cán bộ trong hệ thống hợp tác xã.
Đào tạo lại và bồi dưỡng đội ngũ cán bộ có tính chuyên nghiệp, đáp ứng yêu cầu và nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tôi xin nhấn mạnh.
Quan tâm của cấp ủy chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ban dân vận các cấp.
Có vai trò quan trọng trong phát triển hợp tác xã ở mọi địa bàn.
Thủ tướng nhấn mạnh, kinh tế tập thể, hợp tác xã là xu hướng tất yếu trong hội nhập mở cửa.
Là mô hình kinh tế của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Phát triển mạnh mẽ kinh tế tập thể, hợp tác xã chính là phát huy sức mạnh tổng hợp của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong phát triển kinh tế xã hội, hướng tới mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương độc lập hạng nhì cho Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.